Từ tin báo có một tử thi đang trong giai đoạn phân hủy, nạn nhân được xác định là chị Trần Thị Lụa.
Trú tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định tử vong tại phòng trọ ở đội 4 khu phố An Bình.
Phường An Tảo, thành phố Hưng Yên.
Công an tỉnh Hưng Yên đã khẩn trương điều tra và bắt giữ được hung thủ giết người.
Đối tượng gây án là Vũ Văn Tuất, chú tại huyện Chiêm Hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Khi đang trốn tại thôn Hội, xã Cổ Bi, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày 24 tháng 1 năm 2022, Tuất đến phòng trọ của chị Lụa chơi và ngủ lại.
Đến khoảng 4 giờ ngày 25 tháng 1 năm 2022, khi chị Lụa đang ngủ.
Tuất đã dùng tay bóp cổ cho đến khi chị Lụa không cử động nữa.
Sau đó Tuất tháo hai chiếc nhẫn, một đôi bông tai bằng kim loại màu vàng.
Chị Lụa đang đeo trên người.
Tiếp đó lục xoát trong phòng chị Lụa lấy một điện thoại di động.
Một sạc điện thoại, hai dây chuyền và một lắc tay đều bằng kim loại màu vàng.
Được biết, Tuất từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.